Miền Bắc vẫn đang chìm trong những ngày rét đậm rét hại.
Thời tiết giá rét cũng ảnh hưởng tới sinh hoạt của người dân, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Một số người cho biết năng suất lao động của họ phần nào bị giảm đi hay việc kinh doanh cũng khó khăn hơn.
Vì ảnh hưởng của đợt không khí lạnh rét nhất kể từ đầu mùa đông đến nay.
Sáng sớm, trời rét, cảm giác lạnh buốt và có phần e ngại khi đi ra khỏi nhà.
Đó là tình trạng của nhiều người dân thủ đô hiện nay.
Nhiều em học sinh cho biết giá rét cũng khiến cho việc đến trường trở nên khó khăn hơn.
Thì theo em thấy thì thời tiết lạnh như này thì cũng kiểu mình cũng khá là lười ra khỏi nhà.
Thì khi mà ngồi trong lớp thì kiểu cũng hay gây buồn ngủ nên là kiểu cái chuyện tiếp thu bài học nó khó khăn.
Cái thời tiết lạnh này thì ra đường cũng khó.
Với cả lạnh này thì học bài nó cũng khó tiếp thu hơn.
Trong khi đó thì việc kinh doanh ở một số nơi cũng trở nên vắng khách hơn.
Vì lạnh nên người ta cũng ngại ra đường.
Ảnh hưởng nhiều chứ, khách khứa thì ít đi.
Họ đi lại hơi ít.
Trên đường lạnh này họ cũng không ra đường mấy.
Thì này họ đi xe hơi nhiều.
Thế cuộc sống thì cực kỳ là khó.
Càng ngày khó khăn.
Cái này mà rét kéo dài ra thì rất là.
Có khi là đói mất.
Tất nhiên cũng chỉ là một phần nào đó.
Ở nhiều nơi khác thì mọi việc vẫn diễn ra bình thường.
Nhiệt độ ban ngày tầm khoảng từ 15 đến 16 độ.
Buổi trưa trời có lúc hửng nắng nên cũng không còn cảm thấy quá rét buốt.
Bắc có khả năng tăng nhẹ nhưng vẫn khá lạnh. Người dân nên chủ động giữ ấm cơ thể khi.